Thưa quý vị, bệnh suy giãn tĩnh mạch thường chỉ gây ảnh hưởng tới yếu tố thẩm mỹ. Tuy nhiên, trong trường hợp người bệnh không có biện pháp điều trị dứt điểm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé